Trong những năm gần đây, tình trạng nông dân tự phát trồng hồ tiêu khiến cho diện tích cây trồng này tại Lâm Đồng tăng mạnh, trong khi địa phương chưa có quy hoạch riêng cho cây hồ tiêu.
Dẫn đến tình trạng hiện nay giá hồ tiêu giảm mạnh, nông dân thất thu, buộc phải chăm sóc cầm chừng chờ giá tăng.
Từ năm 2013 đến nay, nông dân các địa phương ở Lâm Đồng phát triển mạnh cây hồ tiêu trồng xen canh cây công nghiệp, cây ăn quả, dẫn đến diện tích cây hồ tiêu của tỉnh tăng mạnh.
Chỉ tính riêng năm 2018, diện tích tiêu tại Lâm Đồng tăng lên 143 ha so với năm 2017, nâng tổng số diện tích hồ tiêu toàn tỉnh lên trên 2.189 ha.
Do giá hồ tiêu tiếp tục giảm chỉ còn khoảng 45 đến 50 nghìn đồng một kg, trong khi đó giá thuê lao động thu hái cao từ 180.000 đến 200.000 đồng một người một ngày, nên người dân đành chăm sóc cầm chừng chờ giá lên.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo nông dân.
Không mở rộng diện tích hồ tiêu, tập trung chăm sóc diện tích hồ tiêu hiện có để nâng cao năng suất, chất lượng cây hồ tiêu.